Sau hơn 3 tháng không ghi nhận trường hợp mắc mới tại cộng đồng trên toàn quốc, đêm qua ngày 23 tháng 7 đã có một trường hợp được phát hiện.
Nghi nhiễm COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng. Sau hai lần xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2, sáng nay mẫu bệnh phẩm đã được chuyển đến.
Bệnh viện Pasteur Nha Trang và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để tiếp tục làm xét nghiệm.
Ngay lập tức chiều nay tại Bộ Y tế, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã tổ chức họp để khẩn trương thực hiện các biện pháp.
Ứng phó với tình huống nghi nhiễm mới này. Cuộc họp diễn ra dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Ngay từ đầu cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định, đối với bệnh nhân hai lần dương tính với SARS-CoV-2 tại Đà Nẵng.
Trong khi đợi kết quả xét nghiệm cuối cùng từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, thì chúng ta vẫn cần triển khai các biện pháp ứng phó như trường hợp dương tính.
Để ngăn chặn lây nhiễm nhanh tại cộng đồng.
Trình tập huấn ở những nơi chưa có người nhiễm trong cộng đồng, còn ở nhiều nơi trong đó có Đà Nẵng thì đã có những người nhiễm trong cộng đồng rồi.
Cho nên bây giờ trường hợp ngày mai có kết quả xét nghiệm, cho dù trong trường hợp xấu nhất kết quả xét nghiệm đấy là bệnh cái người nghi nhiễm này chính thức dương tính.
Thì chúng ta cũng hết sức bình tĩnh và chúng ta thực hiện nghiêm các cái quy định là chúng ta truy vết ngay, xét nghiệm cộng đồng, cách ly và khoanh vùng nhỏ ngay từ ban đầu.
Báo cáo từ các cơ quan chuyên môn, đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng đã tiến hành lập danh sách, điều tra, xét nghiệm toàn bộ những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Khoanh vùng và cách ly ổ dịch tại quận Liên Chiểu, Bệnh viện C Đà Nẵng và Bệnh viện Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế đã cử đội công tác đặc biệt gồm các chuyên gia đầu ngành dịch tễ và phòng chống nhiễm khuẩn đến Đà Nẵng để khoanh vùng và xử lý ổ dịch.
Cùng với đoàn cấp cứu điều trị từ Bệnh viện Chợ Rẫy phối hợp điều trị bệnh nhân và hội chẩn từ xa với hội đồng chuyên môn các đầu cầu cả nước.
Sáng nay, 8 giờ 30 sáng nay thì phòng thí nghiệm đã nhận được mẫu bệnh phẩm từ Đà Nẵng chuyển ra và cũng đã tiến hành các xét nghiệm.
Tuy nhiên, đến giờ phút này thì một số những các để khẳng định thì một số những yếu tố thì vẫn chưa cho phép để khẳng định được cái trường hợp này.
Và chúng tôi vẫn tiếp tục tiến hành.
Cố gắng để cho ra được kết quả.
Chắc là sẽ phải làm cả đêm nay để sáng mai có được kết quả cuối cùng.
Chúng tôi cũng đang tiến hành một cái biện pháp mà có thể nói rằng là trước đây chúng ta chưa áp dụng.
Đó là tiến hành rà soát lại toàn bộ tất cả những khu vực có nguy cơ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và tiến hành xét nghiệm trên diện rộng bằng phương pháp kháng thể.
Và tới đây chúng tôi sẽ cử Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vào để hỗ trợ Đà Nẵng trong vấn đề về rà soát và tiến hành xét nghiệm.
Để chúng ta hy vọng tìm ra được cái nguồn lây nếu như trường hợp này là dương tính.
Ban chỉ đạo yêu cầu lập tức giả soát toàn bộ các cơ sở lưu trú của người nước ngoài tại Đà Nẵng.
Lấy mẫu xét nghiệm tất cả những người làm công tác phục vụ tại các cơ sở này.
Tăng cường giám sát các trường hợp mắc bệnh hô hấp tại cộng đồng bệnh viện.
Giả soát toàn bộ công tác hậu cần chống dịch để đáp ứng theo từng kịch bản.
Ban chỉ đạo quốc gia cũng sẽ họp với Thủ tướng Chính phủ, xin ý kiến về các vấn đề khoanh vùng, cách ly và một số biện pháp bảo đảm ngăn chặn nguồn lây trong cộng đồng.
Bao gồm hoạt động giao thông, hàng không, du lịch và công tác thi cử sắp tới trên địa bàn Đà Nẵng.